Làm việc tại quận 2 thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu chính quyền quận phải kéo giảm tình trạng phạm pháp hình sự và tai nạn giao thông.
Về giao thông, trên địa bàn quận 2, năm qua tai nạn giao thông tăng cả ba mặt về số vụ, số người chết và bị thương.
Theo ông Trần Văn Hiếu, trưởng công an quận 2, hiện đơn vị có 500 chiến sĩ, kể cả lực lượng các phường, trong tổng số 156.000 dân.
Đồng chí Đinh La Thăng đặt vấn đề, tai nạn giao thông nhiều trong khi bộ máy công an vẫn được biên chế giống nơi khác thì rõ ràng hiệu quả quản lý chưa cao.
Cả thành phố nỗ lực kéo giảm được hơn 13%, nếu quận 2 cũng giảm thì tỷ lệ chung của thành phố còn giảm hơn.
Liên quan đến tình hình tội phạm, lực lượng công an quận 2 hiện có 500 người, trong khi dân số của quận là 156.000 người.
So sánh biên chế với số dân thì hiệu quả công việc chưa đạt hiệu quả cao.
Đồng chí Đinh La Thăng đánh giá quận 2 là một trong những quận ít dân nhất thành phố.
Trong khi bộ máy công an có biên chế đầy đủ như các quận khác, nhưng hiệu quả quản lý của công an chưa cao nên để xảy ra tình trạng trên.
Ngoài tội phạm trộm cắp tăng, quận còn để xảy ra nhiều điểm xe xăng tải chưa xử lý được.
Trong năm 2017, Công an quận 2 phải giảm tình trạng tội phạm ít nhất bằng mức giảm của công an thành phố.
Bí thư Thành ủy giao nhiệm vụ cho quận 2 trong năm 2017 phải giảm sâu số lượng vụ phạm pháp hình sự và tai nạn giao thông trên địa bàn quận.